Cũng trong ngày hôm qua, chính phủ Phần Lan tuyên bố sẽ kéo dài thời gian đóng cửa các cửa khẩu trên biên giới với Nga cho đến khi có thông báo mới, đồng thời bổ sung một số cảng vào danh sách các địa điểm bị cấm đi lại.
Bộ trưởng Nội vụ Mari Rantanen tuyên bố với giới chức Phần Lan rằng việc đóng cửa biên giới với Nga sẽ là dài hạn.
Phần Lan đã đóng cửa biên giới trên bộ với Nga vào cuối năm ngoái trong bối cảnh số lượng người nhập cư đến từ các quốc gia như là Syria và Somali tăng.
Đến tháng 2 năm 2024, chính phủ nước này cho biết lệnh đóng cửa biên giới với Nga sẽ có hiệu lực đến ngày 14 tháng 4. Nga hiện chưa phản hồi về thông tin trên.
phần lan có chung đường biên giới dài một ba trăm bốn mươi km với nga sau khi được kết nạp vào tổ chức hiệp ước bắc đại tây dương nato vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba biên giới quốc gia này đã trở thành biên giới chung của nato
phần lan có chung đường biên giới dài một ba trăm bốn mươi km với nga sau khi được kết nạp vào tổ chức hiệp ước bắc đại tây dương nato vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba biên giới quốc gia này đã trở thành biên giới chung của nato